Chiều ngày 4 tháng 5, tại buổi tiếp xúc cử tri thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm đã trao đổi với cử tri về tình hình kinh tế xã hội.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự từ đầu năm 2023 đến nay, đồng thời thông tin thêm về các dự án luật.
Mà Bộ Công an đã và đang đề xuất trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Đối với các ý kiến kiến nghị đề nghị của cử tri thuộc thẩm quyền của địa phương.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị các cơ quan có chức năng, nhiệm vụ thẩm quyền chủ động có văn bản trả lời.
Gửi tới các cử tri có ý kiến kiến nghị nêu trên.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao 50 bộ máy tính tặng các trường học trên địa bàn thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.